Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Myanmar.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư mừng tới Tổng thống U Win Myint.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư mừng tới cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi thư mừng tới Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Myanmar Aung San Suu Kyi.
Và Bộ trưởng Bộ Hợp tác Quốc tế Myanmar Chotin.
Các thư mừng đều đánh giá cao những thành tiệu quan trọng đạt được trong quan hệ giữa hai nước trong 45 năm qua.
Cả trên cơ sở song phương và trong khuôn khổ ASEAN, các cơ chế hợp tác tiểu vùng, khu vực và quốc tế khác.